Nhân dịp thăm chính thức Nhật Bản, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp lãnh đạo tập đoàn Sumitomo và công ty Kirin, những doanh nghiệp có nhiều năm đầu tư hoạt động tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Sumitomo quyết định mở rộng đầu tư vào Hà Nội với hợp đồng có giá trị lên đến hàng tỷ đô la Mỹ.
Khẳng định chính phủ và các cơ quan chức năng của Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Sumitomo trong quá trình sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng mong muốn tập đoàn giữ đúng tiến độ đã cam kết, sớm đưa dự án vào vận hành.
Thủ tướng cho biết sẽ chỉ đạo thành phố Hà Nội tích cực phối hợp với Sumitomo thúc đẩy các dự án này.
Đại diện tập đoàn Sumitomo bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và đối thoại tại hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam hôm qua.
Thông tin về dự án đầu tư của tập đoàn vào dự án thành phố thông minh Bắc Hà Nội.
Đại diện tập đoàn Sumitomo cho biết sẽ triển khai phối hợp với các doanh nghiệp Việt Nam khảo sát, xây dựng các công nghệ cao, tiết kiệm năng lượng cho dự án đô thị này.
Tại buổi tiếp công ty Kirin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh nỗ lực hợp tác và chuyển giao công nghệ của Kirin đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng những sản phẩm mà Kirin giới thiệu tại Việt Nam đều là những sản phẩm chất lượng cao, khả thi, có thể triển khai nhà máy sản xuất ở Việt Nam, chẳng hạn như Kirin Việt Nam.
Thủ tướng cũng bày tỏ hoan nghênh Kirin vào tìm hiểu mua cổ phần để trở thành cổ đông chiến lược của Sabeco Habeco trên tinh thần công khai, minh bạch.